Tại tỉnh Hà Nam, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019.
Lãnh đạo Bộ Công an đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự đại lễ Vesak 2019.
Của các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, công an các địa phương.
Từ kết quả trên, các đơn vị cần rút kinh nghiệm để làm tốt hơn ở các sự kiện khác.
Riêng Công an tỉnh Hà Nam cần tiếp tục chủ động xây dựng phương án, kế hoạch bảo vệ vì thời gian tới trên địa bàn tỉnh sẽ có nhiều đoàn khách quốc tế.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước về thăm và làm việc tại tỉnh, nhiều sự kiện chính trị văn hóa được tổ chức trên địa bàn nói chung và tổ chức tại chùa Tam Trúc nói riêng.